Bình Định với sự hình thành chữ quốc ngữ.
Vì đâu mà mảnh đất nằm cách xa các trung tâm văn hóa, học thuật của cả nước.
Lại có vinh dự trở thành mục tiêu tìm kiếm nơi hình thành của chữ quốc ngữ.
Một trong những thành tựu văn hóa lớn nhất của Việt Nam trong vòng 5 thế kỷ trở lại đây.
Chuyện là 400 năm trước.
Vào thời Trịnh Nguyễn phân tranh tại xứ Đàng Trong.
Tức là vùng kiểm soát của chúa Nguyễn.
Những người dân An Nam đầu tiên đã có dịp tiếp xúc với một cách ký âm mới dành cho ngôn ngữ tiếng Việt.
Qua những bản giáo lý của những nhà truyền giáo phương Tây.
Thứ chữ ấy sau này được gọi là chữ quốc ngữ.
ba trăm linh năm sau năm một nghìn chín trăm mười tám
Vua Khải Định xuống chiếu ra.
Lệnh chấm dứt các khoa thi chữ Hán.
Công nhận chữ quốc ngữ theo mẫu tự La tinh là chữ viết chính thức của dân tộc Việt trên toàn cõi Việt Nam.
Năm 1945, chỉ 6 ngày sau khi chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa ra đời.
Chính phủ đã ra sắc lệnh số 19 SL thành lập Nha Bình Dân Học Vụ trong Bộ Quốc gia Giáo dục.
Cùng ngày, sắc lệnh số 20 SL bắt buộc học chữ quốc ngữ trong toàn quốc.
Đối với người từ 8 tuổi trở lên cũng được ban hành.
Kể từ đó, việc biết chữ quốc ngữ đã trở thành chiếc chìa khóa đa năng.
Giúp người Việt mở thêm nhiều cánh cửa tri thức, hội nhập với các nền văn minh thế giới.
Một trong những từ tiếng Việt đầu tiên được các giáo sĩ phương Tây ký âm bằng chữ cái Latin là từ nước mặn.
Đó cũng chính là một địa danh xưa ở xứ Đàng Trong.
Nơi các nhà truyền giáo dòng Tên được người Việt cưu mang cho lập hội sở truyền đạo.
Và tại đây, các giáo sĩ đã sáng tạo ra cách học tiếng Việt thật độc đáo và dễ dàng.
Đó là cởi bỏ chiếc áo ký âm tượng hình Hán tự đã khoác lên cả ngàn năm cho chữ Việt.
Để thay vào đó là những mẫu tự Latin đơn.
Giản mà đến nay đã phổ biến trên toàn thế giới.
Một ngày lang thang ở Quy Nhơn.
Bỗng bắt gặp trong tủ sách bên đường, cuốn sách viết về chính vùng đất này từ 400 năm trước.
Cuốn sách nhỏ có tên Xứ Đàng Trong năm 1621 của linh mục dòng.
Christopher Borri, người Ý, viết trong khoảng thời gian ông cùng giáo đoàn đến Đàng Trong. Cuốn sách được xuất bản lần đầu bằng tiếng Ý tại Rome năm 1631, đã giới thiệu cho độc giả biết về vùng đất Đàng Trong thuộc An Nam rất đỗi tươi đẹp và người dân có giọng nói giàu thanh điệu, ríu rít như chim.
Đặc biệt, có không ít những địa danh xưa được ký âm theo mẫu tự Latin đến nay.

cuốn sách nhỏ có tên sứ đảng trong năm một nghìn chín trăm ba mươi sáu đã giới thiệu cho độc giả biết về vùng đảng trong thuộc an nam rất đỗi tư đẹp và người dân có giọng nói giàu thanh